Cửa khẩu Mỹ Quý Tây, tỉnh Long An cho biết mới đây qua công tác phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép với trọng lượng là 12 kg.
Trước đó ngày 23 tháng 1, đồn biên phòng cơ khẩu Mỹ Quý Tây đã chủ trì phối hợp với tổ công tác Bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Và công an huyện Đức Huệ tuần tra kiểm soát địa bàn đến đầu kênh T26 tổ ấp 4 xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô hai bánh biển kiểm soát 70 F1 27194 chạy từ hướng khu vực Gò Miễu ra kênh T26.
Có dấu hiệu nghi vấn. Tổ công tác tiến hành ra hiệu lệnh yêu cầu đối tượng dừng lại kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện đối tượng chở phía sau xe 12 kg pháo nổ dạng viên tròn, đường kính mỗi viên 20 cm.
Đối tượng khai nhận tên Nguyễn Minh Tâm, sinh năm 1995, ngụ xã Mỹ Thạnh Đông, huyện Đức Huệ.
Số pháo trên, đối tượng mua của một người ở ấp 4 xã Mỹ Quý Tây với số tiền 7 triệu 560 ngàn đồng để bán kiếm lời.
Đơn vị tiến hành lập biên bản tạm giữ tài sản, đồ vật, tài liệu có liên quan, tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.